Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra ở Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao và các đơn vị liên quan.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Chử Xuân Dũng.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội, ông Vũ Hồng Nam, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Nhật Bản cùng về hành vi nhận hối lộ. Đồng thời, lực lượng chức năng đã khởi tố bắt tạm giam.
Bà Phạm Bích Hằng, giám đốc công ty cổ phần Vinamichi về hành vi đưa hối lộ.
Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Sau một tháng ra quân đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh đã triển khai đồng bộ.
Nhiều biện pháp phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các tệ nạn và tội phạm hình sự.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo đó, toàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 25 vụ phạm pháp hình sự. Lực lượng chức năng đã đấu tranh.
Và làm rõ 24 vụ việc, thu hồi tài sản bị hại gần 60 triệu đồng. Lĩnh vực tệ nạn xã hội đã phát hiện.
Và xử lý 35 vụ cùng 159 đối tượng, trong đó tệ nạn xã hội liên quan đến mua bán số lô số đề là 21 vụ.
Cá độ bóng đá 14 vụ.
Đặc biệt sau gần một tuần thực hiện chuyên án đấu tranh với đường dây đánh bạc xảy ra trên địa bàn.
Các tỉnh Phú Thọ, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Lâm Đồng. Đến ngày 13 tháng.
Mười hai, phòng cảnh sát hình sự đã khởi tố vụ án, khởi tố 19 bị can, đồng thời làm rõ từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa triệt phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với số tiền giao dịch lên tới khoảng 2 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định có 7 đối tượng tham gia.
Trong đó có Ngô Đức Hạ, chú tại huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Hiện cư trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là đối tượng cầm đầu.
Từ khoảng tháng 4 năm 2021, Hạ thuê đối tượng Trần Đỗ Đức Nghĩa, trú tại quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội, đang là sinh viên đại học chuyên ngành công nghệ tạo lập hai website.
Để phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc với tiền công là 400 triệu đồng.
Để duy trì hoạt động đánh bạc trên hai website trên, Hạ đã thuê năm đối tượng khác.
Từ hoạt động tổ chức đánh bạc, trung bình mỗi tháng Ngô Đức Hạ đã thu lợi khoảng 2 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ và khám xét, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 11 máy tính các loại.
Tám điện thoại di động, hai xe ô tô VinFast và Mazda cùng nhiều tài khoản ngân hàng.
Với tổng số tiền trong tài khoản là khoảng 3 tỷ 500 triệu đồng.
Một vụ mua bán vận chuyển trái phép 10 bánh heroin đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với công an phường Sông Hiến.
Thành phố Cao Bằng phát hiện và triệt phá.
Vào lúc 20 h 15 phút ngày 21 tháng 12, tại tổ 15 phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang đối với Đặng Văn Sáu, trú tại huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng tăng vật là mười bánh heroin có trọng lượng hơn 3,4 kg cùng nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Sáu đã thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa tiếp nhận 3 bệnh nhân trong một gia đình.
Nhập viện cấp cứu do ngộ độc khí co khi đốt than sửa ấm.
Và trong đó thì có một bé trai 1 tháng tuổi bị suy hô hấp phải chuyển ra Hà Nội điều trị.
Người thân gia đình cho biết gia đình vừa sinh con trai được một tháng.
Do trời trở rét nên gia đình thường đốt than củi trong phòng ngủ để sửa ấm.
Sáng nay do không thấy gia đình chở hai con đầu đi học, người thân đã sang gọi không được.
Nên đã phá cửa vào và phát hiện cả ba người đều bất tỉnh.
Ngay sau đó, người thân đã kịp thời đưa các nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện cả ba nạn nhân sức khỏe đều đã ổn định nhưng vẫn phải thở oxy.
Riêng cháu trai 1 tháng tuổi suy hô hấp phải chuyển ra Hà Nội điều trị.